Dân tộc Pà Thẻn, một tộc người thiểu số của Việt Nam sống rải rác ở các huyện vùng núi ở Tuyên Quang và Hà Giang.
Tuy là một dân tộc ít người, nhưng người Pà Thẻn vẫn giữ được những phong tục truyền thống.
Trong đó có lễ hội nhảy lửa với nhiều nét hoang sơ huyền bí, mang đậm chất đặc trưng của một tộc người thiểu số.
Đây là lễ hội nhảy lửa của người Pà Thẻn tại huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Một lễ hội độc đáo mang nhiều nét hoang sơ huyền bí.
Lễ hội nhảy lửa của người Pà Thẻn thường được tổ chức hàng năm.
Vào lúc giao thời giữa năm cũ và năm mới hoặc khi vào vụ thu hoạch lúa mùa tháng 10, tháng 11 âm lịch.
Bởi theo quan niệm của người Pà Thẻn xưa, tổ chức nhảy lửa vào lúc này là để tạ ơn thần linh đã phù hộ.
Cho một năm mùa màng tốt tươi, cuộc sống no ấm, dân bản khỏe mạnh, không ốm đau bệnh tật. Cái lễ hội nhảy lửa của người dân tộc Bà Thẻn đấy thì cho đến bây giờ các cụ cũng không ai biết là nó đến từ bao giờ. Lễ hội này để mà truyền dạy cho các cháu, đồng thời cũng là mở cái lễ hội này để làm cái lễ tức là vui chơi cho mọi người, đồng thời cũng là để đả những các cái bệnh tật này, ốm đau này.
Tàn ma khí này để đẩy nó đi, để mong cho như là cầu mong cho mọi người khỏe mạnh, tiếp tục tức là làm ăn. Theo đúng phong tục xưa thì một đống củi to sẽ được đốt lên ở giữa một khoảng sân trống.
Và thầy cúng bắt đầu làm lễ.
Khi thầy cúng gõ đàn và làm nghi lễ, những thanh niên tham gia nhảy lửa sẽ ngồi quanh thầy cúng.
Và đây cũng chính là thời điểm quyết định để những thanh niên này có thể tham gia nhảy lửa được hay không.
Khi cơ thể của những người tham gia nhảy lửa rung lên, thời điểm này báo hiệu.
Họ sắp có sức mạnh và sự dũng cảm của thần linh ban cho để có thể nhảy vào những đám lửa đang độ nóng nhất.
Đây là lần đầu tiên tôi được xem nhảy lửa như thế này.
Tôi thấy những người đàn ông này rất dũng cảm và tôi cũng muốn được hòa mình vào điệu nhảy giống như họ.
Những tiếng hò reo của dân làng như tăng thêm độ phấn khích cho các chàng trai tham gia nhảy lửa.
Càng về sau, những người tham gia nhảy lửa như đang say lửa, họ không biết cái nóng của ngọn lửa là gì.
Có lẽ cũng vì thế mà người Pà Thẻn coi lễ hội nhảy lửa như một trò chơi và trò chơi này chỉ dành riêng cho nam.
Chúng tôi sẽ định kỳ tổ chức mỗi tháng một lần.
Chương trình nhảy lửa ở tại cái nơi mà có đồng bào Pà Thẻn sinh sống để thu hút du khách gắn với cái loại hình du lịch homestay.
Sẽ đem lại những sản phẩm du lịch hết sức hấp dẫn cho du khách, đặc biệt là du khách nước ngoài.
Thực hiện mở các cái lớp để truyền các cái nghi lễ nhảy lửa để làm sao đảm bảo là các thế hệ sau có thể tiếp nối các thế hệ trước.
Để tiếp tục thực hiện cái nghi lễ nhảy lửa đảm bảo theo đúng phong tục.
Với những nét văn hóa đặc sắc của đồng bào dân tộc Pà Thẻn cùng với sự nỗ lực của chính quyền địa phương.
Trong việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa dân tộc.
Trong tương lai, lễ hội nhảy lửa của dân tộc Pà Thẻn sẽ trở thành điểm nhấn thu hút khách du lịch trong và ngoài nước.
Đến với Tuyên Quang, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.